Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến dự án thủy điện Chi Khê.
Bốn bị can bị khởi tố gồm Trần Văn Hùng sinh năm 1965, Nguyễn Thị Hoài sinh năm 1974, Từ Văn Minh sinh năm 1954, Nguyễn Hồng Phong sinh năm 1969.
Nguyên là các cán bộ thôn 2/9 về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lập khống và chiếm dụng hàng trăm triệu đồng bồi thường, hỗ trợ và tái định cư dự án thủy điện cột nước thấp, xã Chi Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, ngày 14 tháng 6 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An cũng đã khởi tố bị can Lê Anh Đức sinh năm 1982, trú tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi nêu trên.
Sau khi xác định có những sai phạm trong lập hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã thu hồi toàn bộ số tiền trên. Hiện tại vụ việc đang được các cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra làm rõ.